Hà Nội khuyến khích các cá nhân, hộ gia đình trên địa bàn thành phố đầu tư bãi đỗ xe ngầm cao tầng cho ô tô và phương tiện cơ giới khác phục vụ nhu cầu công cộng.
Đây là thông tin được đưa ra trong kỳ họp thứ 9 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội. Kỳ họp này diễn ra từ ngày 8 tháng 7 và bế mạc vào ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết về ưu tiên phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn.
Khuyến khích đầu tư xây dựng, khai thác bến xe, bãi đỗ xe ô tô và các phương tiện cơ giới khác, áp dụng công nghệ cao trong quản lý điều hành hệ thống giao thông vận tải.
Theo nghị quyết này, hệ thống vận tải hành khách công cộng khối lượng lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội, bao gồm hệ thống đường sắt đô thị, hệ thống xe buýt sẽ được ưu tiên phát triển.
Các dự án bãi đỗ xe ngầm đầu tư theo hình thức xã hội hóa được phép sử dụng tối đa 30% tổng diện tích để đầu tư khai thác dịch vụ thương mại.
Đặc biệt, Hà Nội khuyến khích các cá nhân hộ gia đình trên địa bàn 4 quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa đầu tư bãi đỗ xe ngầm, bãi đỗ xe cao tầng cho ô tô và phương tiện cơ giới khác, phục vụ nhu cầu đỗ xe nơi công cộng.